Từ đầu năm 2017, thực hiện thông tư liên tịch của Liên Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Về việc thu gom, vận chuyển và xử lý bao gói thuốc bảo vệ thực vật sau sử dụng.
Ngành nông nghiệp tỉnh Sơn La đã triển khai thí điểm trên địa bàn thành phố Sơn La.
Đến nay mô hình đã thực sự phát huy được hiệu quả. Sơn La cũng là một trong những địa phương đi đầu trong việc triển khai thông tư này.
Đã trở thành thói quen, mỗi khi hoàn thành việc phun thuốc bảo vệ thực vật.
Chị Lò Thị Kiểu ở bản Tam, xã Triềng Đen, thành phố Sơn La lại để vỏ chai vào bể đựng này.
Đây cũng là việc làm thường xuyên của các nông dân trong bản.
Đây là một trong 14 bể đựng bao bì thuốc bảo vệ thực vật sau khi sử dụng đã được xây dựng tại xã Triềng Đen, thành phố Sơn La.
Điều đặc biệt, người dân ở đây đã hiến đất để xây dựng.
Chiếc bể này với 14 bể chứa theo quy chuẩn đã được xây dựng tại 14 bản của xã Triềng Đen.
Khi triển khai thực hiện mô hình, Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh đã phối hợp với các thôn bản tuyên truyền.
Vận động đồng thời đưa vào hương ước, quy ước của bản trong việc gìn giữ môi trường.
Điều đó cũng khẳng định sự đổi thay trong tư duy sản xuất nông nghiệp hướng tới sự bền vững.
Đồng thời góp phần đẩy mạnh phong trào xây dựng nông thôn mới tại địa phương.
Vận động nhân dân đưa cái bao bì thuốc trừ sâu trừ cỏ bỏ vào trong cái bể.
Và trong bản thì rất là rộng, đông hộ đông người và diện tích thì rất là rộng.
Và bản chúng tôi cũng đề nghị thêm xây mấy cái bể nữa để bảo vệ cái môi trường.
Để an toàn cho bà con, để gắn theo tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Tại Sơn La, lượng thuốc bảo vệ thực vật sử dụng liên tục tăng trong những năm trở lại đây.
Nếu như năm 2010, lượng thuốc tiêu thụ là trên 58.900 lít.
Thì đến năm 2016, lượng thuốc bảo vệ thực vật tiêu thụ là trên 287.200 lít.
Như vậy, ước tính sẽ có từ 1 đến 2 lít thuốc bảo vệ thực vật trên 1 hectare đất nông nghiệp.
Cùng với đó, số lượng vỏ bao bì thuốc đã qua sử dụng tăng lên đáng kể.
Chính vì vậy, những mô hình xây dựng bể đựng là rất cần thiết.
Cái hiệu quả của cái việc mà đưa cái bể chứa bao gói thuốc bảo vệ thực vật này thì như mọi người nhìn thấy đây là.
Nó có cái hiệu quả như thế nào.
Nên là trong có 3 tháng thôi mà đã đầy như thế này rồi.
Cái khó khăn nhất hiện nay của chúng tôi là kinh phí để triển khai xây dựng tiếp các cái bể chứa.
Bao gói thuốc bảo vệ thực vật cho các bản xã.
Đặc biệt là cái bản chuẩn bị cho cái nông thôn mới này.
Rõ ràng từ câu chuyện chiếc bể này.
Thì việc bảo vệ môi trường không chỉ từ ý thức của người dân.
Mà còn là trách nhiệm của nhiều bên liên quan.